Nhà chức trách Pháp vừa bắt đầu chiến dịch di chuyển hơn 3.000 người di cư khỏi một khu lán trại tị nạn tự phát ở khu vực đông bắc thủ đô Paris.
Chiến dịch giải tỏa các lều trại tạm bợ dưới một cây cầu gần kênh đào Saint Martin thuộc quận Stalingrad diễn ra suôn sẻ.
Các nhân viên an ninh đã tập hợp hàng trăm người di cư là nam giới trước 6 giờ sáng tại khu trại tị nạn này.
Sau đó họ được xe buýt trở tới các trung tâm bảo trợ xã hội, nơi có đầy đủ tiện nghi sinh hoạt được phân bố xung quanh khu vực thủ đô Paris.
Hoạt động di rời này đã được hầu hết những người di cư đang tá túc tại đây ủng hộ.
Chiến dịch này được tiến hành sau khi nước Pháp thực hiện một số chiến dịch quy mô lớn hồi tuần trước nhằm xóa sổ khu lán trại tạm bợ Jungle ở ngoại ô thành phố cảng miền Bắc Calais.
Địa điểm trong nhiều năm qua đã trở thành nơi tập kết của hàng nghìn người di cư tìm đến đây.